Từ ngày 1 tháng 6, thành phố Đà Nẵng sẽ tiến hành phạt nguội qua camera giám sát giao thông trên một số tuyến đường mới.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng thống nhất với đề xuất của Sở Giao thông Vận tải cho phép triển khai xử phạt các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông phát hiện qua hệ thống camera giám sát giao thông trên 4 tuyến đường Ngô Quyền, quận Ngũ Hành Sơn, đường vào mỏ đá Hòa Nhơn, khu vực nút giao thông Tôn Đức Thắng, Yên Thế, Bắc Sơn.
Công an thành phố Đà Nẵng được Ủy ban Nhân dân thành phố giao chủ trì phối hợp với Sở Giao thông Vận tải thực hiện tuyên truyền, tổ chức hướng dẫn, nhắc nhở người tham gia giao thông nắm rõ chủ trương, đồng thời tiến hành xử phạt theo quy chế phối hợp xử lý thông tin về trật tự an toàn giao thông.
Thời gian tổ chức tuyên truyền đến hết ngày 31 tháng 5.